Từ ngày 10 đến ngày 11 tháng 12 năm 2020, Bộ Khoa học và Công nghệ sẽ tổ chức hội nghị thúc đẩy hợp tác giữa ASEAN và APO trong lĩnh vực năng suất tại Hà Nội.
Đây là một trong những sự kiện để triển khai sáng kiến của Việt Nam trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Xây dựng lộ trình giải pháp nhằm tiếp cận thúc đẩy sản xuất thông minh cho các quốc gia ASEAN.
Hội nghị thúc đẩy hợp tác giữa ASEAN và APO trong lĩnh vực năng suất là diễn đàn đầu tiên kết nối và tăng cường hiểu biết lẫn nhau giữa ASEAN và APO.
Qua đó kết nối hai tổ chức trong khu vực, trao đổi cụ thể về các nội dung và cách thức hợp tác.
Cũng như đề xuất các giải pháp thúc đẩy năng suất trong khu vực, hướng đến đạt các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Trong bối cảnh COVID-19, Việt Nam đã làm rất tốt vai trò cầu nối giữa các nước.
trong hoạt động thúc đẩy và năng suất trong khu vực
Về năng suất trong khu vực trên nền tảng khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Năm 2020, Việt Nam đảm nhiệm tốt vai trò chủ tịch của Ủy ban Tư vấn về tiêu chuẩn và chất lượng của ASEAN và Chủ tịch APO.
Đặt nền móng cho sự kết nối giữa hai thiết chế đa phương quan trọng ASEAN và APO.